Liên quan đến vụ việc một tài xế xe tải vào bệnh viện xét nghiệm khai tên giả.
Và sau hai lần test nhanh cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2 thì bất ngờ lên xe bỏ đi.
Hiện lực lượng công an của hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông đã vào cuộc phối hợp để làm rõ.
Theo ông Võ Minh Hùng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Tối ngày 25 tháng 9, một tài xế xe tải đã đến bệnh viện Nhi Đức Tâm ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Để test nhanh COVID-19. Người này khai tên là Phạm Tấn Phước, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đăng Nông.
Sau khi nhận thông báo mẫu test nhanh hai lần đều dương tính với SARS-CoV-2, người này nhanh chóng ra xe bỏ đi.
Ngay sau đó, cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức truy tìm.
Tuy nhiên khoảng 40 phút sau, người này lái xe quay lại bệnh viện Nhi Đức Tâm.
Nhưng tiếp tục khai một tên khác là Lê Công Thức, chú tại huyện Cư Rút.
Đến chiều ngày 26 tháng 9, kết quả xét nghiệm bằng phương pháp PCR khẳng định tài xế này dương tính với SARS-CoV-2.